Giới chức y tế Pháp ngày hôm qua đã xác nhận trường hợp lây nhiễm virus Zika qua đường tình dục đầu tiên tại nước này, đồng thời cũng là trường hợp lây nhiễm Zika qua đường tình dục đầu tiên được ghi nhận tại châu Âu. Bộ trưởng Y tế Pháp cho biết bệnh nhân.
Là một phụ nữ không mang thai, bị phát hiện nhiễm virus Zika nhiều ngày trước đó từ một người bạn trai vừa trở về từ Brazil, nơi dịch Zika đang bùng phát mạnh. Hiện sức khỏe của bệnh nhân đang trong tình trạng ổn định. Tổ chức Y tế Thế giới tháng trước đã cảnh báo các nước châu Âu nên.
Chuẩn bị để đối phó với khả năng virus Zika lây lan rộng trong những tháng mùa hè của năm nay. Tính đến thời điểm hiện tại, đã có gần 50 quốc gia trên thế giới thông báo phát hiện các trường hợp nhiễm virus Zika.